Chỉ một năm thu về hết vốn, mô hình phát triển thăng cấp và viễn cảnh đầu tư siêu lợi nhuận với lãi suất năm.
Đó là những hứa hẹn mà rất nhiều người dân ở tỉnh Thanh Hóa đã tin, để rồi hiện tại thì lại như ngồi trên đống lửa.
Đây là những nhà đầu tư đã nộp tiền cho Bạch Gia và công ty này sẽ mua màn hình với giá 12 triệu 800 nghìn đồng.
Một chiếc để kiếm lời từ việc quảng cáo ở các tụ điểm công cộng.
Lý thuyết là như vậy. Theo hợp đồng, sau một năm số tiền nhà đầu tư thu về sẽ bao gồm khấu hao tài sản và lợi nhuận.
Tổng cộng là 19 triệu 200 nghìn đồng cho một màn hình, quy ra lãi suất khoảng 60%. Tôi đầu tư vào công ty là.
Ban đầu là đầu tư 13 màn hình là lên trưởng nhóm. Sau đó là tôi được đi đào tạo ở ngoài Quảng Ninh. Thế là tiếp tục nghĩa là về là tham gia thêm. Đầu tư nói chung là vào cái chương trình của Bạch Gia đây thì lúc đầu tiên người ta thuyết trình thì cũng hay, vì hám lợi cho nên người dân phải mắc lừa.
Ở cái chỗ là nó trả được có 2-3 tháng cái là nó cắt.
Sau các bài diễn thuyết, theo phản ánh của những người có liên quan, từ tháng 3 năm 2000.
Công ty Bạch Gia, trụ sở tại Hà Đông, Hà Nội đã dùng nhiều lý do để chậm trả tiền theo thỏa thuận trong hợp đồng.
Đơn phương ban hành các văn bản để hoãn và dừng thực hiện hợp đồng các bên đã ký kết.
Lúc đầu thì tôi nghĩ đấy là một cái hình thức quảng cáo công ty.
Là hình thức quảng cáo đa phương tiện thì tôi nghĩ cái việc đó nó là thật.
Nhưng càng về sau thì tôi thấy là nó mang tính chất đa cấp.
Tức là lấy người sau nuôi cho người trước.
Theo tuần tự như thế mà càng giới thiệu càng được nhiều người thì ông trưởng nhóm này lương càng cao.
Ngày đấy thì cái thằng cháu nó sửa xe máy ở gần nhà.
Thì nó cũng lên nó tư vấn là công ty quảng cáo phát triển không bao giờ mà bể.
Mà công ty là làm ăn phát triển lắm, cho nên là tôi lại tin tưởng là tôi mới đóng vào.
Bà Tâm còn nói, lúc này.
Anh thợ sửa xe và những người thân quen cũng đang dối như tơ, không biết làm sao để lấy lại tiền.
Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội cho biết.
Đã nhận được đơn thư tố cáo công ty Bạch Gia của người dân từ nhiều tỉnh thành.
Hiện đơn vị đang tập trung tiến hành điều tra.
Theo tìm hiểu của phóng viên.
Riêng tại tỉnh Thanh Hóa đã có trên 80 trường hợp xác nhận tham gia vào mô hình này.